Công an Hà Nội đã tổ chức cuộc họp thông báo về việc xử lý ba đối tượng trong đường dây buôn lậu vàng qua cửa khẩu quốc tế Nội Bài.
Theo đó, vào hồi 0 giờ 25 phút ngày 27 tháng 7, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hà Nội đã phối hợp với các lực lượng chức năng kiểm tra đối tượng Nguyễn Ngọc Sang cùng Hoàng Thị Ngọc Anh.
Đang ngồi tại số ghế 12D và 12G trên máy bay mang số hiệu VN146 từ Việt Nam đi Hàn Quốc.
Quá trình kiểm tra phát hiện 80 cây vàng 4 số 9 quấn trong nam châm và hút đặt dưới ghế.
Qua điều tra, các đối tượng khai nhận đã mang vàng trong nước mang sang Hàn Quốc để bán, để kiếm tiền chênh lệch.
Bằng thủ đoạn này, các đối tượng đã vận chuyển chót lọt 20 cây vàng sang Hàn Quốc hồi đầu tháng 7 vừa qua.
Cũng trong thời gian vừa qua, Công an Hà Nội đã triệt phá ổ nhóm tội phạm có tổ chức gây ra vụ giết người tại số nhà 866, ngõ 850 Đường Láng, phường Láng Thượng, quận Đống Đa, Hà Nội.
Trong quá trình triệt phá, Công an quận Đống Đa làm rõ và bắt giữ 4 đối tượng Vũ Quang Hùng, Bùi Văn Chủ.
Vũ Văn Thủy, Hoàng Ngọc Hiếu. Khám xét tại nơi tạm trú của đối tượng Vũ Quang Hùng, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Đống Đa đã thu giữ 11 khẩu súng, một.
Viên đạn các loại, một cân đầu đạn trì, 20 cắt tút đạn, 14 vỏ đạn cùng hàng chục dao kiếm, dùi cui, nỏ, một túi ni lông chứa 1.368 gam ma túy tổng hợp.
1.740 gam chất dẻo màu nâu đen cùng 438 giấy tờ cho vay nợ với tổng số tiền khoảng gần 5 tỷ đồng.
Chứng minh thư nhân dân, 17 sổ hộ khẩu, 6 hộ chiếu cùng một số tài sản đồ vật khác.
Hiện Ban Giám đốc Công an thành phố Hà Nội đang chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ phối hợp với các đơn vị chức năng tập trung điều tra, thu thập, củng cố tài liệu, chứng cứ để xử lý nghiêm các đối tượng.